Nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác, giao lưu hữu nghị giữa hai đất nước Việt Nam và Hàn Quốc trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt là giáo dục đại học, vừa qua tại Thái Nguyên đã diễn ra Ngày Văn hóa Hàn Quốc năm 2019.
Ngày hội Văn hóa Hàn Quốc năm 2016 được tổ chức là môi trường giao lưu, kết nối các bạn sinh viên của trường Đại học Thái Nguyên.
Với các bạn sinh viên đến từ đất nước Hàn Quốc, góp phần phát huy, quảng bá và giới thiệu nét đẹp văn hóa truyền thống.
Tăng thêm mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai dân tộc, hai đất nước Việt Nam Hàn Quốc ngày càng phát triển bền vững trên mọi lĩnh vực.
ngày hội văn hóa hàn quốc năm hai nghìn mười sáu được tổ chức là môi trường giao lưu kết nối các bạn sinh viên của trường đại học thái nguyên

Cơ hội giao lưu, năng động sáng tạo, đẩy mạnh vấn đề là đào tạo nguồn nhân lực cũng như là phát triển kinh tế sau này. Em thì năm nay cũng là năm thứ tư được tham gia cái chương trình Ngày hội Văn hóa Hàn Quốc ạ. Thông qua cái chương trình này thì em cảm thấy rất là vui ạ. Như chị thấy là sẽ có rất nhiều các hoạt động, ví dụ như là ca nhạc hoặc là ẩm thực, em thấy nó rất là bổ ích ạ. Bởi vì là thông qua chương trình này thì chúng em có thể hiểu thêm được những cái văn hóa Hàn Quốc như là.
Tại ngày hội, các bạn sinh viên khi tham dự chương trình có thể tham gia vào nhiều hoạt động sôi nổi như tìm hiểu về văn hóa truyền thống Hàn Quốc.
Trải nghiệm mặc áo hanbok, tham gia các trò dân gian Hàn Quốc, thi nhảy K-pop dance, giới thiệu về ẩm thực truyền thống Hàn Quốc và thi khéo tay cuộn kim bắp.
Năm nay là năm thứ năm liên tiếp sự kiện Ngày Văn hóa Hàn Quốc được tổ chức tại Đại học Thái Nguyên.
Chương trình đã thu hút đông đảo cán bộ, giảng viên và sinh viên các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn tỉnh đến tham dự.